Chính phủ vừa ban hành nghị quyết quy định tạm thời thích ứng, an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 với 4 cấp độ dịch.
Quy định này được áp dụng thống nhất trên toàn quốc.
Quy định nêu rõ, tạm thời không áp dụng các quy định tại khoản 1 điều 1 của Nghị quyết 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ.
Và các chỉ thị số 15 ngày 27 tháng 3 năm 2021, chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 năm 2020, chỉ thị số 19 ngày 24 tháng 4 năm 2020 của Thủ tướng.
Quyết định số 2686 ngày 31 tháng 5 năm 2021 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trường hợp cần thiết phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên quy mô toàn tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương cao hơn các biện pháp.
Tại quy định này thì Chủ tịch Ubnd cấp tỉnh.
Báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng.
Căn cứ vào hướng dẫn của Bộ Y tế và các bộ ngành, Ubnd các tỉnh thành phố quyết định các biện pháp hành chính phù hợp.
Bao gồm các quy định, hướng dẫn cụ thể về công suất, số lượng người tham gia các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ, văn hóa.
Văn nghệ, sự kiện tập trung đông người và có thể linh hoạt áp dụng các biện pháp bổ sung cụ thể nhưng không trái với quy định của trung ương.
Không gây ách tắc lưu thông hàng hóa, sản xuất kinh doanh và đi lại, sinh hoạt của nhân dân.
Trường hợp các quy định, hướng dẫn của Trung ương không phù hợp, khả thi thì kịp thời báo cáo cơ quan ban hành quy định, hướng dẫn.
Cơ quan ban hành quy định hướng dẫn phải có chỉ đạo ngay để tháo gỡ vướng mắc, đồng thời nghiên cứu sửa đổi quy định hướng dẫn.
Chủ tịch ubnd cấp tỉnh quyết định cách ly y tế vùng phong tỏa ổ dịch nhanh nhất, ở phạm vi hẹp nhất có thể.
Và triển khai các hoạt động đảm bảo an sinh xã hội, tiếp cận dịch vụ y tế để người dân yên tâm tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Nghị quyết mới của chính phủ đề ra mục tiêu bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc, ca chuyển bệnh nặng, tử vong do covid mười chín, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội, thực hiện mục tiêu kép, đưa cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới sớm nhất có thể.
Phân đấu trong năm 2021.
Nghị quyết cũng nêu rõ không để tình trạng cục bộ, cát cứ trong ban hành và thực hiện các giải pháp trên mức cần thiết.
Gây ảnh hưởng tiêu cực tới sản xuất kinh doanh, đời sống xã hội.
Quan điểm đặt ra là bảo đảm mục tiêu kép nhưng đặt sức khỏe tính mạng người dân lên trên hết, trước hết.
Các giải pháp phòng chống dịch phải dựa trên cơ sở khoa học, phù hợp với thực tiễn và điều kiện của đất nước.
Đảm bảo người dân được bảo vệ tốt nhất trước dịch bệnh, được tiếp cận dịch vụ y tế sớm nhất, nhanh nhất, ngay từ cơ sở.
Nhưng không gây ách tắc cho lưu thông, sản xuất.
Trong phòng chống dịch, phải lấy phòng dịch là cơ bản, lâu dài.
Y tế là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng quân đội, công an.
Nhưng phải huy động sự tham gia của tất cả các lực lượng, các tầng lớp trong xã hội.
Các giải pháp y tế phải đồng bộ giữa cách ly với xét nghiệm, điều trị, vaccine.
Theo phương châm, cách ly xét nghiệm là then chốt, vaccine, thuốc điều trị là điều kiện tiên quyết.
Có bốn cấp độ dịch.
Cấp 1 là nguy cơ thấp, bình thường mới tương ứng với màu xanh.
Cấp 2 là nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Cấp ba là nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
Cấp 4 là nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định 1777 QD BGTVT.
Quy định thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Áp dụng từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Quyết định được ban hành để triển khai chỉ đạo của Thủ tướng.
và công điện 1322 cdttg ngày mười tháng mười.
Về tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quy định này chỉ áp dụng với hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Tuyến cố định bằng xe ô tô có điểm đi hoặc đến.
Nằm trong vùng nguy cơ dịch bệnh rất cao hoặc nguy cơ cao.
Đi hoặc đến địa phương nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn và ngược lại.
Với các địa phương có nguy cơ hoặc địa phương bình thường mới.
Thì tổ chức hoạt động vận tải bình thường như khi chưa bùng phát dịch.
Không yêu cầu về điều kiện xét nghiệm, tiêm vaccine với hành khách.
Không hạn chế tần suất khai thác, khách chỉ cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Với khách đi từ địa phương có nguy cơ và địa phương bình thường mới.
Đến vùng có nguy cơ cao hơn cần đạt điều kiện tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế, không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Đau mỏi cơ, đau rát họng.
Tất cả khách phải xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Theo phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh trong 72 giờ.
Hành khách tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch của Bộ Y tế và từng địa phương nơi đến.
Với người đi lại bằng xe khách liên tỉnh từ khu vực nguy cơ rất cao hoặc nguy cơ cao.
Tới khu vực nguy cơ dịch bệnh tương đương hoặc thấp hơn.
Phải đáp ứng các điều kiện đã tiêm đủ liều vaccine, có giấy chứng nhận thẻ xanh trên ứng dụng.
Liều cuối cách thời điểm đi ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tất cả hành khách phải có xét nghiệm âm tính với sars cov hai trong vòng 72 giờ.
Theo phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Khách phải tuân thủ khuyến cáo 5K, khai báo y tế.
Khách không được đi lại khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, rát họng.
Khi về địa phương nơi tới, hành khách phải thực hiện khai báo và chấp hành đầy đủ các quy định của địa phương.
Địa phương đưa khách tới có trách nhiệm quản lý, giám sát, theo dõi và thực hiện các xét nghiệm với hành khách.
Giai đoạn này, xe khách khai thác giữa các địa phương vùng nguy cơ cao.
Hoặc từ vùng nguy cơ cao sang vùng nguy cơ thấp hơn, thực hiện tối thiểu 5% số chuyến xe.
đã được Sở Giao thông Vận tải các địa phương công bố, tối đa không quá 30.
Xe ghế ngồi phải giãn cách ghế trên xe, xe dường nằm không yêu cầu giãn cách ghế.
Thời gian thí điểm theo quy định trên từ ngày 13 đến hết ngày 20 tháng 10.
Sau đó, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổng hợp, đánh giá để báo cáo Thủ tướng.
và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Với loại hình vận tải hành khách công cộng khác gồm xe khách nội tỉnh, xe buýt.
Taxi, hợp đồng, du lịch, xe đưa đón học sinh, sinh viên.
Sở Giao thông Vận tải tham mưu ubnd cấp tỉnh quyết định cho hoạt động lại.
Theo hướng dẫn số 1740 Bộ Giao thông Vận tải ban hành ngày 30 tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ubnd cấp tỉnh chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan, đơn vị có liên quan, căn cứ tình hình thực tế.
Tại địa phương để tổ chức thực hiện vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ.
Sở Giao thông vận tải các địa phương phối hợp để cấp phép hoạt động lại.
Với xe khách liên tỉnh theo quy định trên.
Từ khi dịch covid mười chín bùng phát lần thứ tư tới nay, các hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Gần như đã dừng toàn bộ.
Trong năm loại hình vận tải là đường bộ, đường sắt, hàng không, hàng hải, đường thủy nội địa.
Tới nay mới có hoạt động vận tải hàng không được các tỉnh thành triển khai nối lại.
Từ ngày mười tháng mười.
Đặc biệt, quyết định thí điểm mở lại xe khách tuyến cố định trên của Bộ Giao thông Vận tải.
Khác với việc mở lại hàng không và đường sắt, khi bộ không sử dụng việc lấy ý kiến.
Các địa phương bằng văn bản.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu bến xe, trạm dừng nghỉ bố trí điểm khai báo y tế.
Quét mã qr để phục vụ hành khách đi xe, bố trí vị trí để lực lượng chức năng.
Tổ chức xét nghiệm SARS cov 2 kháng nguyên nhanh.
Các sở giao thông vận tải tham mưu ubnd cấp tỉnh quyết định hoạt động xe khách nội tỉnh.
Xe buýt, xe taxi, hợp đồng, du lịch, vận chuyển học sinh, sinh viên.
Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ đã ban hành ngày 30 tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị ubnd cấp tỉnh chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan, đơn vị có liên quan, căn cứ tình hình thực tế tại địa phương.
Và quy định tạm thời của bộ để tổ chức thực hiện các hoạt động vận tải hành khách.
Chủ trì phối hợp Sở Giao thông Vận tải, đầu tuyến của tỉnh khác, khẩn trương tham mưu.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh cho phép hoạt động lại xe khách liên tỉnh.
Theo dự thảo, mục đích xây dựng phương án nhằm từng bước khôi phục hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Phù hợp với phòng chống dịch covid mười chín theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Y tế và các địa phương nơi đi nơi đến.
Theo đó, xe khách giữa tp hcm và các tỉnh thành hoạt động theo ba giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 11, khai thác tối đa từ 3 đến 5 chuyến một ngày.
Riêng các tuyến có tần suất khai thác hơn 100 chuyến một ngày.
Trước khi có dịch bệnh thì tần suất tối đa không quá 15 chuyến một ngày.
Số lượng khách được chở trên xe phải đảm bảo giãn cách, không quá 50 số ghế cho phép.
Theo công suất thiết kế, không áp dụng đối với xe dường nằm.
Giai đoạn hai, từ ngày 15 đến 30 tháng 11, khai thác tối đa 10 chuyến một ngày.
theo nhu cầu đi lại.
Riêng các tuyến có tần suất khai thác hơn 100 chuyến một ngày.
Trước khi có dịch bệnh thì tần suất tối đa không quá 30 chuyến một ngày.
Giai đoạn ba, sau ngày 30 tháng 11, đến hết tháng 12 năm 2021.
Tổ chức khai thác vận tải hành khách không quá 50% tần suất khai thác của các tuyến.
Về điều kiện để đi lại, đối với khách đi từ tp hcm đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Được mười bốn ngày hoặc giấy xác nhận là người khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Và kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn hiệu lực trong vòng bảy mươi.
giờ theo phương pháp rt pcr hoặc test nhanh.
Hành khách đến tp hcm với điều kiện có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Trong vòng 72 giờ theo phương pháp RT PCR hoặc test nhanh.
Trước khi lên xe, người dân khai báo y tế, không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng.
Ho, sốt, khó thở, đau rát họng.
Trường hợp người dân chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
Đi cùng người thân trên chuyến xe phải đáp ứng các điều kiện nêu trên.
Trừ yêu cầu tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Khi đi từ bến xe về nơi cư trú, lưu trú, hành khách thực hiện 5K, sử dụng ứng dụng.
Bc covid, hạn chế rừng và không tiếp xúc nơi đông người.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương và tự theo dõi sức khỏe tại nơi cư trú.
Lưu trú ít nhất 7 ngày, theo quy định cụ thể của từng địa phương.
Nếu có dấu hiệu bất thường với sức khỏe thì báo cho cơ quan y tế để được hướng dẫn.
Đối với người lái xe và người phục vụ trên xe, phải đáp ứng đủ điều kiện đã tiêm.
Đủ liều vaccine, thẻ xanh hoặc giấy khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Theo phương pháp rt pcr hoặc test nhanh.
Trường hợp lái xe, người phục vụ thực hiện chuyến khứ hồi trong ngày thì không bắt buộc.
Xét nghiệm khi quay lại điểm đi, tự theo dõi sức khỏe cho đến chuyến xe tiếp theo.
Nếu có biểu hiện các triệu chứng ho, sốt phải thông báo ngay cho cơ quan y tế.
Nếu lưu trú tạm thời tại địa phương thì đơn vị kinh doanh vận tải phải bố trí.
Nơi lưu trú đảm bảo phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Xem xét, góp ý hoàn thành dự thảo phương án nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại cấp thiết.
Của người dân, góp phần phục hồi kinh tế.
Đồng thời, các sở báo cáo Ubnd các tỉnh thành xem xét chỉ đạo về việc tổ chức.
Các tuyến vận tải khách đến và đi từ tp hcm.
Trả lời cử tri sau kỳ họp Hội đồng Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Chia sẻ về những khó khăn của thành phố trong lộ trình nới lỏng từng bước.
Trong đó có kế hoạch mở lại các đường bay nội địa và cho học sinh đi học trở lại.
Theo ông Trung Ngọc Anh, việc mở lại đường bay phải được tính toán cẩn trọng.
Và thành phố chưa có ý định mở lại ngay do lo ngại quá tải cơ sở cách ly.
Người đứng đầu chính quyền Hà Nội chưa đưa ra mốc thời gian cụ thể để mở lại hai hoạt động này.
Theo giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Kinh tế Quốc dân cho rằng, mở cửa thế nào?
Tiếp nhận người dân từ những địa phương khác ra sao là cái khó của chính quyền Hà Nội.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh, không thể vì quá cẩn trọng mà thủ đô tự bó buộc mình.
Trước mắt, ông Cường cho rằng thành phố cần sớm nghiên cứu, thử nghiệm hệ thống thẻ xanh vaccine.
Hoàn thiện hoạt động kiểm soát người chưa tiêm vaccine và có kế hoạch tiêm phủ 100% dân số.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng cần giao cho các doanh nghiệp tự chủ việc kiểm soát.
Đảm bảo an toàn cho chính hoạt động sản xuất của công ty.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên cục trưởng.
Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng, việc mở khóa cho các hoạt động.
Phương tiện giao thông dù là hàng không hay xe buýt, taxi đều rất cần được Hà Nội quan tâm trong lúc này.
Thủ đô Hà Nội là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa lớn và là khu vực kinh tế trọng điểm.
Nếu Hà Nội không mở cửa thì các địa phương khác cũng bị ách tắc.
Vì vậy mở cửa thế nào, lộ trình ra sao không chỉ tác động đến Hà Nội.
mà còn nhiều địa phương và cả khu vực miền Bắc.
Trách nhiệm của Hà Nội là rất lớn trong việc kiểm soát người ra vào và phòng chống dịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé